Chiều nay 13 tháng 10 tại nhà Quốc hội, đồng chí Uông Chu Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội đã tiếp đoàn đại biểu thanh niên Việt Nam tham gia chương trình Tàu Thanh niên Đông Nam Á Nhật Bản 2016.
Phát biểu tại buổi tiếp, đồng chí Uông Chu Lưu đánh giá cao Trung ương Đoàn, Ủy ban Quốc gia về Thanh niên Việt Nam đã phối hợp với chính phủ Nhật Bản và các nước ASEAN tổ chức chương trình Tàu Thanh niên Đông Nam Á Nhật Bản và cử đoàn đại biểu tham gia chương trình suốt 20 năm qua.
Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị mỗi thành viên của đoàn đại biểu phải làm tốt sứ mệnh của mình với tư cách là đại sứ thanh niên hữu nghị. Đây là cơ hội để thanh niên Việt Nam học hỏi, giao lưu với bạn bè trong khu vực, cũng như quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam, giúp cho bạn bè trong khu vực yêu mến và hiểu thêm về Việt Nam.
Đoàn đại biểu thanh niên Việt Nam gồm 29 thành viên tham dự chương trình Tàu Thanh niên Đông Nam Á Nhật Bản lần thứ 43 năm 2016 từ ngày 24 tháng 10 đến ngày 15 tháng 12.
Tại các nước Nhật Bản, Việt Nam, Thái Lan, Campuchia, Singapore và Indonesia.